Đề xuất hoán đổi ngày làm việc dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 nhằm kéo dài kỳ nghỉ, kích cầu du lịch, phát triển kinh tế, tạo điều kiện cho người dân cả nước đi chơi, nghỉ ngơi. Trường hợp hoán đổi ngày làm việc để nghỉ kéo dài dịp 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm 2024 không có trong quy định của Bộ Luật Lao động năm 2019, nên cơ quan soạn thảo phải xin ý kiến cấp có thẩm quyền.
Theo tìm hiểu của Tuổi Trẻ Online, Bộ Luật Lao động năm 2019 nêu rõ việc xin ý kiến Thủ tướng về số ngày nghỉ dịp Tết âm lịch và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Trong khi đó, các kỳ nghỉ như Tết Dương lịch, Giỗ Tổ Hùng Vương hay Ngày Thống nhất đất nước 30 tháng 4, Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Nếu trùng ngày nghỉ cuối tuần thì nghỉ bù vào tuần làm việc kế tiếp.
Theo đề nghị của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, trong ngày 8 tháng 4, các bộ ngành sẽ hoàn thành việc góp ý về đề xuất hoán đổi ngày làm việc để kéo dài nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Trao đổi với báo Sức khỏe và Đời sống, Thạc sĩ, luật sư Hoàng Thị Hương Giang, Văn phòng Luật sư Chính pháp, Đoàn luật sư thành phố Hà Nội thông tin.
Quy định tại khoản 1 điều 112 của Bộ luật Lao động năm 2019, các ngày lễ như giỗ tổ Hùng Vương.
Tháng 4 và mùng 1 tháng 5 là những dịp mà người lao động được nghỉ làm việc và hưởng nguyên lương.
Tuy nhiên, trong trường hợp có người lao động muốn làm việc vào những ngày được phép nghỉ lễ.
Họ sẽ được tính lương làm thêm dịp lễ theo quy định của Điều 98, khoản C của Bộ Luật Lao động năm 2019.
Người lao động sẽ được trả lương làm thêm dịp nghỉ lễ, Tết hoặc ngày nghỉ có hưởng lương ít nhất bằng 300% so với lương ngày bình thường.
Công thức tính tiền lương ngày nghỉ lễ.
Tiền lương làm thêm dịp nghỉ lễ một ngày.
bằng tiền lương một ngày cộng 300% lương ngày.
Ví dụ, nếu người lao động làm việc vào ngày lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Họ sẽ được tính lương làm thêm dịp nghỉ lễ ít nhất bằng 300%.
Chưa kể tiền lương ngày lễ Tết và ngày nghỉ có hưởng lương đối với người lao động hưởng lương ngày.
Còn nếu đi làm vào ban đêm, ngoài mức lương ít nhất bằng 300% lương của ngày làm việc bình thường.
Người lao động còn được trả thêm ít nhất bằng 30% tiền lương tính theo đơn giá tiền lương.
Hoặc tiền lương thực trả theo công việc của ngày làm việc bình thường.
Ngoài ra sẽ được trả thêm 20% tiền lương tính theo đơn giá tiền lương.
Hoặc tiền lương theo công việc làm vào ban ngày của ngày làm việc bình thường.
Hoặc của ngày nghỉ hàng tuần hoặc của ngày nghỉ lễ Tết.
Cũng theo luật sư Hoàng Thị Hương Giang.
Nghỉ lễ là một trong những quyền lợi chính đáng của người lao động được pháp luật ghi nhận và bảo vệ.
Trường hợp đơn vị ép người lao động đi làm mà không được sự đồng ý của họ.
Sẽ bị coi là vi phạm pháp luật và bị xử phạt.
Mức xử phạt tại điều 18, Nghị định 12 năm 2022.
NDCP của chính phủ.
về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực lao động.
Cụ thể phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 25 triệu đồng đối với cá nhân.
40 triệu đồng đến 50 triệu đồng đối với tổ chức có hành vi.
Huy động người lao động làm thêm giờ mà không được sự đồng ý của người lao động.
Trừ trường hợp theo quy định tại Điều 108 của Bộ Luật Lao động.
Dịp lễ 30 tháng 4 năm 2024 tại Tram Resort Hồ Tràm.
Xã Phước Thuận, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tập đoàn Trump Group tổ chức sự kiện Trump Fantasy.
Năm 2024, kéo dài trong 5 ngày với vô số hoạt động thú vị.
Đây là chuỗi sự kiện thường niên được Charm Group tổ chức.
Nhằm tri ân khách hàng và tạo điểm đến vui chơi, giải trí đặc sắc cho người dân.
Khách du lịch mỗi dịp lễ lớn.
Trong đó hoạt động nổi bật nhất là đại nhạc hội diễn ra lúc 19 h ngày 30 tháng 4.
Quy tụ dàn nghệ sĩ nổi tiếng showbiz Việt như Mỹ Linh, Đen, Ngọc Ánh.
Nguyễn Phi Hùng, Hoàng Hải, Phương Ly, Trang Pháp, Mono, Phương Mỹ Chi, Quang Hùng, Master D.
Và rapper Pháp Kiều.
Ban tổ chức cũng hé lộ một tiết mục thú vị và bất ngờ với sự góp mặt của các nghệ sĩ.
Top 30 Mr. Việt Nam 2024 cùng các nữ model tài năng. Năm
2024, sân khấu của sự kiện một lần nữa được tập đoàn Tram Group đầu tư với quy mô khủng.
Đạo diễn Đức Đỗ, một trong những đạo diễn nổi tiếng với dàn dựng sân khấu Rap Việt.
Sẽ đảm nhiệm vai trò dàn dựng sân khấu cho Đại nhạc hội Cham Fantasy năm 2024.
Sự sáng tạo, tài năng của anh chắc chắn sẽ tạo nên một đêm đại nhạc hội hoàn.
Toàn mới lạ, hoành tráng và mang lại hiệu ứng tốt nhất cho khán giả.
Tất cả những yếu tố trên hứa hẹn sẽ tạo ra một đêm nhạc bùng nổ.
Mãn nhãn, đã tai, khó quên đối với khán giả.
Chương trình vào cửa tự do chào đón tất cả mọi người đến tham gia.
Chia sẻ ý tưởng tổ chức đại nhạc hội Charm Fantasy năm 2024.
Đại diện tập đoàn Tram Group cho biết, Đại nhạc hội năm 2024 không chỉ có sự góp mặt.
Của các ca sĩ, nghệ sĩ Gen Z, Jennie mà còn có sự góp mặt của rất nhiều tên tuổi đại thụ.
Tram Fantasy 2024 hướng đến phục vụ mọi đối tượng khán giả.
Và Trump hy vọng bất kỳ vị khách nào đến với Hồ Tràm dịp lễ này đều có trải nghiệm thú vị ấn tượng.
Âm nhạc là không khoảng cách, âm nhạc đưa mọi người xích lại gần nhau hơn.
Cùng với đại nhạc hội, từ ngày 27 tháng 4 đến ngày 1 tháng 5 năm 2024.
Hàng loạt hoạt động trải nghiệm thú vị sẽ diễn ra trong sự kiện Tram Fantasy năm 2024.
2024 như chèo thuyền chuối, jet ski, trình diễn carnival, vẽ tranh, tô tượng.
Gắp thú, thi thả diều bãi biển.
Tuyến phố ẩm thực năm 2024 sẽ mở rộng với danh sách thực đơn đa dạng.
Từ ăn chơi đến những món ăn no, nước uống, trái cây nhiệt đới nhằm tiếp năng lượng cho du khách.
Ban tổ chức chuẩn bị nước suối, bắp rang bơ miễn phí cho tất cả du khách tham dự.
Song song đó, Charm Sport Day cũng là một hoạt động hấp dẫn trong chuỗi sự kiện Charm Fantasy 2024.
Sau lần đầu tổ chức thành công vào năm 2023.
Năm 2024, Cham Sport Day thu hút hàng chục đội bóng đăng ký tranh cúp vô địch ngay trên bãi biển Hồ Tràm.
Ngoài việc kiến tạo không gian du lịch nghỉ dưỡng đẳng cấp qua chất lượng dự án.
Kiến tạo giá trị tinh thần qua những hoạt động âm nhạc nghệ thuật.
Chúng tôi mong muốn tổ chức Jump Sport Day để nâng cao tinh thần thể thao.
Sự đoàn kết tập thể, kiến tạo lối sống tích cực, lành mạnh cho mọi người.
Đại diện tập đoàn Charm Group cho biết.
Là tập đoàn hoạt động đa lĩnh vực, bên cạnh sứ mệnh kiến tạo những biểu tượng.
Charm Group luôn cam kết sứ mệnh phụng sự cộng đồng với nhiều hoạt động cụ thể ý nghĩa.
Tram Fantasy là sự kiện tâm huyết được tổ chức từ năm 2023.
Sự kiện đã ghi dấu ấn trong lòng hàng ngàn khách hàng, người dân địa phương và du khách.
Năm nay, thông qua Charm Fantasy 2024.
Tập đoàn Tram Group tiếp tục chung tay cùng chính quyền địa phương tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Tăng cường sản phẩm du lịch, dịch vụ, phục vụ du khách trong kỳ nghỉ lễ lớn 30 tháng 4.
Và chung tay kích cầu du lịch địa phương.
Song song đó, bằng những nỗ lực của mình, Charm Group mong muốn góp sức đưa Hồ Tràm không chỉ nổi tiếng.
Là thủ phủ du lịch nghỉ dưỡng mà còn là điểm đến vui chơi giải trí bất tận.
Trong tương lai, Hồ Tràm có thể trở thành địa điểm các nghệ sĩ trong nước và quốc tế.
Ưu tiên lựa chọn hàng đầu để tổ chức sự kiện âm nhạc tầm cỡ.
Đáp ứng được nhu cầu du lịch âm nhạc của cả du khách trong và ngoài nước.
Góp phần quảng bá du lịch Việt Nam đến bạn bè quốc tế.
Thưa quý vị, thời lượng của chương trình đến đây là kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.